Chiều ngày 21 tháng 9 tại thành phố Phan Thiết, đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dẫn đầu đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bình Thuận.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020.
Và kế hoạch 5 năm 2021-2025 về kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, Bình Thuận cần tập trung thực hiện có hiệu quả các nghị quyết đại hội Đảng.
Nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2015.
Đồng thời quyết liệt trong triển khai các nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó vào sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đi thăm cảng quốc tế Vĩnh Tân.